Trong những năm qua, tình trạng được mùa, mất giá của cây vụ đông khiến cho nhiều người nông dân lo lắng.
Đẩy mạnh thực hiện liên kết chuỗi từ khâu sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm là một trong những giải pháp mà nhiều địa phương đang áp dụng để giải quyết được vấn đề này.
Hiện người dân Đức Chính và một số xã của huyện Cẩm Giàng đang bước vào vụ thu hoạch rộ cà rốt phục vụ thị trường cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
2019. Nhờ đẩy mạnh thực hiện mô hình liên kết chuỗi với công ty trong tiêu thụ đầu ra cà rốt đã giúp người nông dân có đầu ra ổn định và thu nhập cao từ trồng cà rốt. Có làm theo cái VietGAP mà về cũng có công ty về hợp đồng với hợp tác xã, giám đốc cũng đứng lên là liên kết với các cái doanh nghiệp và những cái công ty đấy, chúng tôi tiêu thụ được đảm bảo bà con ổn định cuộc sống và làm ngày một tốt hơn. Khi mình đã bảo đảm được cái đầu ra cho họ thì họ tin tưởng mình lắm, có khả năng là mình đầu tư cho họ 2 triệu trên một sào thôi, đầu tư đấy, tức là về phân bón này, cây giống này là chỉ có 2 triệu trên một sào thôi. Thì khi họ bán thì mình cứ trừ khấu đi thì họ cứ yên tâm là cái đầu ra có sẵn là họ yên tâm lắm.
Liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm giúp người dân không còn phải phụ thuộc vào thương lái, tránh được tình trạng bị thương lái ép giá.
Và đây cũng là một trong những giải pháp phát triển ngành nông nghiệp bền vững.
Việc phát triển hình thành những vùng hàng hóa của rau vụ đông đã góp phần đưa một cái giá trị thu nhập trên đơn vị canh tác rất cao.
Thí dụ nếu như canh tác mà được mùa đối với cây rau vụ đông, thậm chí giá trị thu nhập còn gấp 2-3 lần cây lúa.
Chúng ta vừa giải quyết được vấn đề nông nhàn, chúng ta vừa tận dụng tạo ra vùng cái sản lượng hàng hóa lớn, tạo ra cái giá trị lớn.
Và bên cạnh đó một quan trọng nữa là chúng ta tạo ra vùng nguyên liệu để cho công nghiệp chế biến và công nghiệp tổ chức xuất khẩu chúng ta cái nông sản này tốt.
Bên cạnh việc liên kết sản xuất, nông sản nước ta cần phải đẩy mạnh việc ứng dụng khoa học kỹ thuật, nắm rõ nhu cầu thị trường và các quy định chất lượng sản phẩm.
Từ đó xây dựng kế hoạch sản xuất cụ thể, xây dựng kho sơ chế, nâng cao chất lượng, mẫu mã, giá trị sản phẩm khi đưa ra thị trường.